qua thống kê trong hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi chỉ riêng lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia gióc đôn
Quay lại thì đã bị đối tượng dùng vật cứng ném. Tôi không kịp ấy là lúc đó là tôi gục. Trong khi thiếu tiền là rủ anh em đi phá rừng. Tụi em thường đi chỗ nào vắng vẻ buổi tối. Lúc đầu là em đang soi đèn cho Y Lẹo đang cắt. Có một anh cán bộ kiểm lâm bay vô để chụp em, xong rồi em cầm dao em chém vô cán bộ kiểm lâm, rồi em bỏ chạy. Hôm kia đi rồi tới đó rồi nằm một đêm chỗ chuồng trâu rồi nằm một đêm rồi sáng dậy rồi tầm 10 giờ 11 giờ cắt cái cây đó là về thôi. Bọn em lên đó rồi bỏ cú rồi chạy theo rồi em lấy cây cho nên em đi vòng vòng em ném vào đây. Qua thống kê trong 2 tháng đầu năm 2020, chỉ riêng lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Yok Đôn đã phát hiện.
Và xử lý 40 vụ vi phạm lâm luật trên địa bàn do đơn vị quản lý.
Trong đó có 4 vụ nghiêm trọng đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý hình sự. Chính quyền địa phương, chính quyền cơ sở phải làm tốt công.

Tượng này thì mới có thể chấm dứt cơ bản được cái tình trạng xâm hại rừng và khai thác gỗ trái phép. Thực hiện chỉ đạo của chính phủ về đóng cửa rừng tự nhiên.
Thời gian qua, tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu các lực lượng chức năng cùng chủ rừng tập trung quản lý bảo vệ rừng.
Đặc biệt là tăng cường xử lý các điểm nóng về phá rừng.
Tuy nhiên, đến nay, tại những địa bàn được xem là điểm nóng như huyện Ea Leo, Buôn Đôn, Ea Súp.
Rừng vẫn đang bị tàn phá.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 1.
Đoạn qua địa phận phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp Hcm.
Hậu quả đã khiến 3 người thiệt mạng và một người bị thương.
Thời điểm trên, xe tải biển số 60C 03117 chở đầy gạo.
Do anh Huỳnh Ngọc Bạn quê ở Tiền Giang điều khiển, lưu thông với tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Theo hướng từ quận 12 đi quận Thủ Đức.
Khi vừa qua chợ An Sương, quận 12 thì bất ngờ đâm vào đuôi xe container biển số 70C 74450 chạy phía trước.
Cú va chạm cực mạnh đã khiến đầu xe tải biến dạng hoàn toàn.
Ba người mắc kẹt bên trong và tử vong tại chỗ.
Một người trên xe container cũng bị thương được đưa đi cấp cứu.
Danh tính của ba nạn nhân tử vong gồm tài xế Huỳnh Ngọc Bạn, ông Huỳnh Văn Bình là cha của anh Bạn.
Và phụ xe là Nguyễn Văn Minh cùng quê ở Tiền Giang.
Giao thông trên quốc lộ 1 ùn tắc nghiêm trọng kéo dài trong nhiều giờ liền.
Đến 10 giờ sáng thì hiện trường vụ tai nạn mới được giải quyết xong.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin vào lúc 15 giờ ngày hôm nay.